Qua điều tra ban đầu xác định vào khoảng năm 2017, thông qua hành vi sử dụng pháp nhân của công ty Angelina và công ty đất vàng Hoàng Gia.
Bị can Phạm Thị Tuyết Nhung là giám đốc công ty Angelina đã ký kết các hợp đồng góp vốn, hợp đồng đặt cọc, hứa hẹn mua bán các đất nền của 9 dự án không có thật tại nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bị can Phạm Thị Tuyết Nhung cùng một số đối tượng có liên quan tìm những người có nhu cầu bán đất có diện tích lớn.
Từ đó thực hiện việc thỏa thuận mua bán đất với một số hộ cá nhân có đất.
Sau đó Nhung thỏa thuận lập ký biên bản đặt cọc mua bán để làm tin.
Tuy việc mua bán chỉ dừng lại ở giai đoạn thỏa thuận nhận tiền cọc, không lập thủ tục pháp lý, chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt và cấp phép cho dự án.
Nhưng Nhung đã thuê người để tự lập bản vẽ, thiết kế quy hoạch chi tiết 1 trên 500, phân thành từng lô nền.
Thể hiện có cơ sở hạ tầng đầy đủ như điện nước, thoát nước, đường đi.
Tự đặt tên cho dự án, từ đó cho người tổ chức quảng cáo dự án để bán đất ở đô thị nhằm chiếm đoạt tài sản.
Vào tối ngày 1 tháng 11, Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam trong thời hạn 4 tháng.
Lệnh khám xét đối với Phạm Thị Tuyết Nhung về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hàng chục thiếu niên có độ tuổi từ 14 đến 16 tuổi tụ tập về đêm đi đua xe, lấy gạch đá ném vào nhà người dân gây hư hỏng tài sản.
Vào ngày hôm qua, Công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ Đoàn Nguyễn Trọng Phúc sinh năm 2003.
Trú tại phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An, cùng với 9 đối tượng khác có hành vi gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong khoảng thời gian cuối tháng 10 năm 2000.
Phúc cùng các đối tượng thường xuyên tụ tập vào khoảng từ 22 giờ cho đến 3 giờ sáng để chạy xe máy nẹt pô lạng lách đánh võng ở nhiều tuyến đường trên địa bàn thị xã Dĩ An.
Sau đó các thiếu niên này tiếp tục dùng gạch đá, vỏ chai bia nhặt được bên đường, ném vào nhà người dân gây hư hỏng nhiều tài sản và gây bức xúc trong nhân dân.
Cho đến h 30 phút ngày 1 tháng 11, Công an thị xã Dĩ An phối hợp với Công an phường Tân Đông Hiệp tổ chức mật phục trên nhiều tuyến đường thuộc phường Tân Đông Hiệp, vây bắt được các đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian trên.
Cả nhóm đã cùng nhau gây ra khoảng 6 vụ ném gạch đá vào nhà người dân, làm vỡ các cửa kính.
Hoặc là cửa xe ô tô.
Một vụ vận chuyển trái phép ngà voi qua đường hàng không vừa bị Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan phát hiện bắt giữ.
Trong chuyến bay VG802 từ Bangkok, Thái Lan về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất vào lúc 13 h 30 phút trưa ngày hôm qua.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hành lý của một nam hành khách quốc tịch Việt Nam.
Phát hiện một mẫu vật ngà voi được cho là ngà voi nguyên chiếc trọng lượng 1,8 kg và gần 22,5 kg sản phẩm thực vật nghi là trầm hương.
Thuộc danh mục các loài động thực vật hoang dã nguy cấp quý hiếm không được phép săn bắt, buôn bán, tàng trữ, vận chuyển.
Theo công ước CITES, được cất dấu tinh vi trong hành lý cá nhân của hành khách này.
Một lượng lớn rượu ngoại nhập lậu không có hóa đơn chứng tử.
Không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ, vừa bị Cục Quản lý Thị trường Quảng Bình phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình bắt giữ.
Trước đó tiến hành kiểm tra xe ô tô tải kéo theo rơ móc do Huỳnh Văn Thao.
Trú tại huyện Phú Mỹ, tỉnh Bình Định điều khiển, lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe đang vận chuyển 3.108 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Gồm 1.188 chai rượu Black Nikka, 1.740 chai rượu Black Clear và 180 chai rượu Johnnie Walker, tổng giá trị ước tính gần 1,5 tỷ đồng.
Toàn bộ số rượu ngoại trên đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh hợp pháp.
Vừa qua, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời thành lập hội đồng tiêu hủy 900 lít bia hơi không có nhãn mác, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiến hành kiểm tra xe tải mang biển số 77C16085 đang đậu bên đường Lê Duẩn, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 900 lít bia hơi được đựng trong 8 bom loại 100 lít và hai bom loại 50 lít.
Tất cả đều không có nguồn gốc xuất xứ, không có nhãn mát.
Được biết số bia này được ông Nguyễn Thống Nhất ngụ tại phường Tân Hiệp thu mua tại Đồng Nai, Bình Dương.
Với giá 1.500 đồng một lít về tiêu thụ tại khu vực thành phố Đồng Xoài.
Tại thời điểm lập biên bản, chủ xe đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.